Do ảnh hưởng của bão, những ngày qua trên địa bàn tỉnh Kon Tum có mưa liên tục đã làm cho tuyến tỉnh lộ 674 nối trung tâm huyện Sa Thầy với xã biên giới Morai và đi huyện Ia Horai, tỉnh Kon Tum bị sạt lở nghiêm trọng. Mọi phương tiện không thể lưu thông trên tuyến đường này được.
Điểm sạt lở nghiêm trọng có độ dài 300 m từ km 10+500 đến km 10+800 thuộc địa bàn xã Gia Xia, huyện Sa Thầy. Gần 4.000 mét khối đất đá từ Ta Luy Dương đã sạt lở, che lấp hết đường đi bê tông, gây ách tắc giao thông, đồng thời phá hủy che lấp nhiều diện tích mì của người dân.

Con Tum thi công.